Trước tình trạng phân lô bán nền đất trái phép diễn ra phức tạp ở Đồng Nai mà truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Chiều ngày 21 tháng 9, Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Nai đã ký văn bản yêu cầu các sở ngành liên quan và chính quyền các địa phương.
Tăng cường kiểm tra giám sát, kiên quyết ngăn chặn, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Chính quyền địa phương đã giả soát và thống kê các trường hợp vi phạm về đất đai như.
Tự ý chuyển mục đích sử dụng đất, xây nhà ở, làm đường giao thông, giao bán đất nền, lấn chiếm đất công.
Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Sở Xây dựng tỉnh Đồng Nai và các đơn vị liên quan.
Tổ chức kiểm tra kết quả xử lý của các địa phương và tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo chấn chỉnh, xử lý các trường hợp vi phạm.
Cơ quan công an chủ động phối hợp với chính quyền cung cấp xử lý thông tin giao bán đất nền không đúng quy định.
Của pháp luật trên các phương tiện thông tin.
Như truyền hình nhân dân đã nhiều lần phản ánh, thời gian qua tại Đồng Nai, tình trạng phân lô bán nền.
Xây dựng trái phép diễn ra phức tạp, thậm chí có thời điểm ở một số địa phương diễn ra tràn lan.
Bất chấp quy định của pháp luật, một trong những nguyên nhân chính là do sự buông lỏng trong công tác quản lý nhà nước.